Xúc phạm, chửi bới và tấn công một thành viên của tổ tự quản tại chốt phong tỏa kiểm dịch.
Lê Thành Trung, trú tại phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang tạm giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào sáng ngày 17 tháng 8, Trung điều khiển xe máy đến đường Lý Thái Tổ, phường Vĩnh Hòa để đưa thức ăn cho chị gái.
Đến chốt phong tỏa kiểm dịch tại ngã tư đường Lý Thái Tổ, Trần Khát Chân, Trung xin một thành viên của tổ tự quản cho qua chốt.
Nhưng không được đồng ý vì không có lý do chính đáng và không có giấy xét nghiệm âm tính.
Lúc này Trung đã có lời xúc phạm, chửi bới và đánh vào mặt một thành viên tổ tự quản rồi quay xe định bỏ đi.
Thế nhưng sau đó lại tiếp tục quay lại dùng chìa khóa xe tấn công thành viên tổ tự quản.
Khi thấy người dân ở gần đó chạy ra can ngăn, Trung mới bỏ đi. Tại cơ quan công an, Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.